Cho em. Giữa anh và em để mình hợp tác với nhau thôi, chứ không phải là kiểu anh cho em vay tiền để em ra ngoài em làm cái việc gì cả. Dù đã từng nghe qua về những chiêu trò dụ dỗ của bẫy đa cấp bất chính, thế nhưng khi thật sự gặp phải không phải bạn trẻ nào cũng giữ được tỉnh táo.
Chỉ với vài lời dụ dỗ hứa hẹn về một mức thu nhập đáng kể mà không cần đầu tư quá nhiều vốn hay công sức, các bạn nhanh chóng đặt bút ký hợp đồng mà không suy nghĩ kỹ lưỡng về hậu quả.
Còn đối với hai cậu bạn này, liệu họ cũng sẽ bước một chân vào bẫy đa cấp?
Cái chính ấy, cái chính không phải là lợi nhuận từ một hộp nhỏ như thế này, mà lợi nhuận của nó nghĩa là có nhiều người người ta sẽ bán cho em.
Và khi đấy thì nó sẽ tạo cho em một cái mà trong kinh doanh ấy, nó gọi là thu nhập thụ động.
Ví dụ em bán một cái kẹo cho 100 người, với lại 100 người mỗi người bán cho em một cái kẹo thì em nghĩ cái nào nó sẽ dễ hơn?
Không phải từ bán hàng, thanh niên bắt đầu đưa ra những hứa hẹn về lợi nhuận từ việc rủ thêm người tham gia đường dây.
Đây cũng là một dấu hiệu dễ nhận thấy của hoạt động đa cấp bất chính.
Nếu mà thế thì.
Thì bọn em cứ cọc trước cho anh 2 triệu. Rồi coi như là mình làm một cái hợp đồng này để cam kết là anh sẽ không bỏ rơi bọn em.
Tiếp đó là những yêu cầu đóng tiền thiếu minh bạch.
Lời mời của thanh niên khiến cậu bạn này phải cân nhắc.
Đúng rồi, anh muốn em đặt cọc cho anh bởi vì là điều đó ấy, nó sẽ chứng tỏ là em khao khát và em quyết tâm là em muốn làm để chứng tỏ cho mọi người thấy là em hoàn toàn làm được.
Bởi vì anh cũng giống như em mà, anh cũng từ một thằng sinh viên chân đất mắt toét.
Từ quê lên không làm được cái gì cả, cũng đi bưng bê này nọ.
Ta thấy cái này hay đấy. Bảo thêm một bạn mình bán ấy, nghĩa là mình được nhiều tiền hơn.
Đấy. Có thể cho em suy nghĩ được không? Đã.
Xác định làm là phải làm luôn, bởi vì mình là đàn ông, mình đừng bao giờ do dự.
Cái lớn nhất mà đàn ông cần có đấy là quyết đoán.
Vì em cũng chưa tìm hiểu về cái này lắm em.
Thực ra tìm hiểu nó không hề khó, nó không mất nhiều thời gian.
Có vẻ cậu khá băn khoăn với số tiền mình phải bỏ ra.
Cái chính ấy, nó là cơ hội để giúp bọn em, chứ còn anh trước đây anh cũng từng như bọn em thôi mà.
Bây giờ bọn em sẽ mượn một khoản tiền là 2,5 triệu.
Đúng rồi. Nói thật chứ lấy lãi thì nó đáng bao nhiêu đâu.
Cái chính là mình làm ăn lâu dài mà.
Trăm triệu anh còn ký trong chớp mắt.
Thì 2,5 triệu bọn em, anh tội gì mà anh mất cả buổi chiều để anh ngồi mà anh đắn đo bọn em.
Sinh viên thì đấy cũng là một khoản tiền lớn.
Nghĩ lắm ấy, nhưng mà là những cái mà em chưa tìm hiểu ấy.
Thì cũng không.
Nghỉ rồi.
Tao cũng thấy cái này làm lâu dài tốt mà.
Mày thực sự muốn làm không?
Tao muốn làm mà.
Chứ bây giờ mấy đồng lương cọc cạch với cả đi làm như thế làm sao mà đủ sống.
Thì để bọn em nói chuyện với nhau một chút được không ạ? Ừ.
Thế bọn em cứ nói đi.
Cứ nói chuyện với nhau đi.
Nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo, cậu sinh viên này quyết định cảnh báo bạn mình.
Điên à? Anh này làm ổn mà. Và cuối cùng, cậu cũng sáng suốt đưa ra quyết định. Hiện tại là em chưa thể ký hợp đồng với anh được.

Thấy nó khá giống với loại đa cấp ấy chị.
Nhà em cũng rất là nhiều người bị lừa rồi.
Cũng có người bị lừa rồi.
Nên là em cũng phải cảnh giác những việc như vậy.
Và cảnh giác hơn những lời dụ dỗ ngon ngọt.
Vậy là tiền không dễ kiếm được như vậy đâu.
Thì bọn em chắc là đang là sinh viên hết đúng không? Tiếp tục sử dụng những lời mời tham gia đa cấp hấp dẫn.
Chương trình tiếp cận ngẫu nhiên các bạn sinh viên tại khu vực một trường đại học.
Cái công việc này thời gian nó không hề tốn nhiều thời gian.
Nhưng mà anh nghĩ là nó sẽ tạo ra cho bọn em một cái thu nhập.
Anh có thể nói rõ hơn công việc của anh không? Nói là.
Tức là anh phải làm và em phải làm như thế nào và làm gì?
Công việc của anh thực chất nó.
nó là kinh doanh
Kinh doanh à? Đúng rồi. À?
Nó là kinh doanh hệ thống.
Nhiều rồi, thôi anh ơi. Thôi thôi thôi anh ơi.
Nhận thấy có dấu hiệu mời chào đa cấp.
Những cậu sinh viên này lập tức tỏ thái độ.
Chí là em không cần phải làm.
Nhưng nếu người bạn của em bán hàng tốt thì em vẫn có tiền.
Thế cho em hỏi là mức thu nhập như vậy là bao nhiêu tiền?
Kháng anh nhỉ? Thôi ông ơi, tin vào đa cấp này không ăn nổi đâu.
Bao người chết rồi ông không biết à?
Anh hoàn toàn có thể cam kết cho bọn em.
Là bọn em sẽ bán được hàng.
Nếu bọn em áp dụng đúng công thức của anh.
Không làm.
thôi anh ơi anh đa cấp hả
cái này nó gọi là kinh doanh hệ thống chứ nó không phải đa cấp

Cậu bạn này thậm chí còn không đợi thanh niên trình bày hết.
Có vẻ các bạn sinh viên hiện nay cũng không còn lạ gì với những chiêu thức dụ dỗ này.

Cảm ơn. Em có nhiệm vụ.

anh cảm ơn
em thấy nhiều người đa cấp rất là nhiều
và đến nay thì vẫn còn
Đấy đến giờ ấy ạ.
Thì là em thấy những cái.
Loại hình đa cấp nó phức tạp hơn.
Nó theo nhiều ấy hơn, nó dễ lừa người dân mình hơn ạ.
Em nghĩ là một số bạn sinh viên thì ở cái tuổi này thì khá là ham kiếm tiền.
Họ dễ bị sa vào những cái chiêu trò lừa đảo.
Em nghĩ là những bạn mà đã sa vào rồi thì nên là đề phòng hơn và rút ra khỏi.
Bởi vì hậu quả nó mang lại rất là nặng nề.
Nếu mà đồng tiền mà chính đáng thì là mình phải bỏ công sức làm ra.
Chứ không thể nào mà có cái chuyện mà bỏ ra ít mà ăn được lời nhiều được.
Mình phải dùng sức lực và đầu óc của mình.
Hãy cảnh giác với những chiêu trò là không cần làm gì mà sẽ có lợi nhuận.
Mà tự sinh vào túi mình, cái đấy là hoàn toàn là không có nhá.
Đa cấp là một hình thức kinh doanh hợp pháp.
Thế nhưng một số người đã biến tướng lợi dụng hình thức này để thực hiện hành vi lừa đảo.
Nhiều hoài bão nhiệt huyết nhưng lại thiếu kinh nghiệm sống cả tin.
Tân sinh viên luôn là con mồi béo bở của bẫy đa cấp.
Đứng trước những cạm bẫy hào nhoáng của đa cấp.
Mọi lời mời chào tham gia bán hàng.
Đa cấp với hoa hồng, lãi suất cao.
Mà không dựa vào việc bán hàng đều là dấu hiệu của hành vi mô hình lừa đảo đa cấp.
Hãy nhớ thu nhập cao hay không.
Cần phải dựa vào công sức, mồ hôi và chất xám.
Chứ không phải vài cú nhấp chuột là có thể ngồi không mà có tiền.